Nhằm tăng cường kiểm soát vận chuyển, lưu thông cũng như giết mổ lợn ra vào địa bàn tỉnh Yên Bái.
Khi tình hình dịch tả lợn châu Phi đang có những diễn biến phức tạp.
Từ ngày 9 tháng 3, tổ công tác liên ngành của tỉnh Yên Bái đã triển khai ra quân kiểm tra.
Các cơ sở giết mổ tập trung và không tập trung, cũng như các phương tiện vận tải vận chuyển lợn thịt.
Lợn giống tại một số địa bàn nhạy cảm có thể lây lan dịch tả lợn châu Phi.
Hơn 2 giờ sáng, tổ công tác liên ngành đã tiến hành kiểm tra tại cơ sở giết mổ gia súc.
Ở thôn 2 xã Văn Phú, thành phố Yên Bái.
Qua kiểm tra lâm sàng và kiểm tra thực tế quá trình giết mổ, cơ sở thực hiện bảo đảm vệ sinh thú y.
Lợn không có triệu chứng lâm sàng của bệnh truyền nhiễm, bệnh lý sinh trưởng.
Và các dấu hiệu của bệnh dịch tả lợn châu Phi.
Chủ cơ sở cũng xuất trình đầy đủ các loại giấy tờ chứng nhận theo dõi việc nhập, xuất.
Và hóa đơn mua bán lợn ở những cơ sở có nguồn gốc. Lò bên em cũng thường xuyên là phải phun thuốc khử trùng thường xuyên, xe cộ vận chuyển lợn, rồi trang trại cũng của các hộ mà mình bắt và cũng về đến khi đến về đến trại, đến lò mổ của mình thì mình cũng tiến hành là khử trùng thường xuyên để làm sao là cái hạn chế cái tối đa những cái vấn đề về dịch bệnh có thể lây lan qua quá trình mà vận.
Để chủ động ngăn chặn dịch xâm nhiễm vào địa bàn, tỉnh Yên Bái đã quyết định thành lập tổ công tác liên ngành.
Với 9 thành viên thuộc các đơn vị Chi cục Chăn nuôi và Thú y, Công an tỉnh, Chi cục An toàn thực phẩm.
Tri cục Quản lý thị trường. Tổ có nhiệm vụ kiểm tra, kiểm soát việc vận chuyển, buôn bán, giết mổ động vật.
Trong đó tập trung vào lợn và sản phẩm thịt lợn trên địa bàn tỉnh để xử lý, kiến nghị xử lý các trường hợp vi phạm quy định của pháp luật. Sẽ tập trung chủ yếu ở những cái lò mổ, và thứ hai là những cái trại chăn nuôi, mà quan trọng nhất là những.
Từ những cái vùng có dịch, kể cả những vùng chưa có dịch vào địa bàn tỉnh Yên Bái. Là cái tình hình dịch bệnh nó đang có chiều hướng lây lan thì chúng tôi cũng đã tập trung cái lực lượng, báo cáo lãnh đạo đơn vị để tập trung phối hợp tốt với các ngành thành viên và tăng cường công tác tuần tra kiểm soát cũng như là công tác kiểm tra tại những cơ sở kinh doanh giết mổ sản phẩm động vật để giảm thiểu cái mức thấp nhất cái nguy cơ bệnh dịch tả châu Phi.
Theo thống kê sơ bộ, hiện toàn tỉnh Yên Bái có trên 550 cơ sở giết mổ lợn.
Theo kế hoạch, tổ công tác liên ngành sẽ tăng cường kiểm tra, kiểm soát việc vận chuyển, buôn bán, giết mổ động vật.
Sản phẩm động vật trên địa bàn tỉnh, xử lý nghiêm các trường hợp vận chuyển buôn bán, giết mổ động vật chưa qua kiểm dịch thú y.
Kiên quyết tịch thu, tiêu hủy động vật, sản phẩm động vật nhập lậu, động vật nghi nhiễm bệnh hoặc chết lưu thông trên địa bàn.